Vườn Quốc gia Cúc Phương, Ninh Bình đã tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm thành lập vườn và đón nhận huân chương lao động hạng nhất.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã gửi thư chúc mừng tới toàn thể cán bộ, công chức viên chức và người lao động của Vườn Quốc gia Cúc Phương và ngành lâm nghiệp nói chung qua các thời kỳ.
Năm xây dựng và phát triển, Vườn Quốc gia Cúc Phương đã đạt được nhiều kết quả đáng tự hào.
Đến nay, Vườn Quốc gia Cúc Phương ghi nhận đã có hơn 2.500 loài thực vật, 300 loài nấm, gần 700 loài động vật có xương sống, 1.900 loài động vật không xương sống.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã gửi thư chúc mừng tới toàn thể cán bộ, công chức, viên chức và người lao động của Vườn Quốc gia Cúc Phương và ngành lâm nghiệp nói chung qua các thời kỳ.
Thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Quốc Trị đã trao huân chương lao động hạng nhất tặng Vườn Quốc gia Cúc Phương.
Đồng thời, biểu dương đánh giá cao những thành tích đáng tự hào của đơn vị qua 60 năm thành lập phát triển.
Tại lễ kỷ niệm, 6 tập thể và 9 cá nhân có thành tích xuất sắc đã được nhận bằng khen của Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, 3 tập thể cá nhân được Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Bình tặng bằng khen.
Bảo tồn di sản văn hóa là một trong những nhiệm vụ quan trọng hiện nay khi các di sản đang xuống cấp ngày càng nhiều trước những tác động của tự nhiên hay con người.
Ngoài việc sử dụng có hiệu quả những nguồn lực trong nước, hợp tác quốc tế là một trong những giải pháp đang được nhiều các bảo tàng và di tích ở Việt Nam thực hiện để bảo tồn và phát huy những giá trị của di sản văn hóa.
Thừa Thiên Huế là địa phương hợp tác với gần 30 tổ chức quốc tế để tiến hành hoạt động nghiên cứu, bảo tồn di sản.
Trong đó có thể kể đến dự án trùng tu Triệu Tổ Miếu ở Đại Nội với sự hỗ trợ của Quỹ Bảo tồn Di sản Văn hóa của Đại sứ Hoa Kỳ với tổng kinh phí gần 730.000 đô la.
Trong suốt 20 năm qua, từ Quỹ Bảo tồn Di sản Văn hóa của Đại sứ quán Hoa Kỳ mà 15 bảo tàng và di tích khác tại Việt Nam cũng đã được hồi sinh.
Quan hệ hợp tác với Hoa Kỳ nó không chỉ là vấn đề chúng ta tranh thủ được một cái nguồn lực để mà dành cho cái việc trùng tu di sản, mà chúng ta còn củng cố cái mối quan hệ.
Từ đó có cái quảng bá cái văn hóa di sản của chúng ta đối với một trong những quốc gia hàng đầu trên thế giới, thì đó cũng là một cái lợi thế ở chiều ngược lại.

Mục tiêu của chúng tôi là bảo tồn di sản văn hóa của Việt Nam, không chỉ là những công trình to mà thậm chí là cả những làn điệu dân ca của đồng bào các dân tộc.
Tất cả những di sản đấy đều làm cho văn hóa Việt Nam trở nên độc đáo và đặc biệt.
Phía Đại sứ quán Hoa Kỳ sẵn sàng lắng nghe các đối tác Việt Nam để chúng ta xây dựng thêm nhiều dự án bảo tồn và chung tay cùng chính phủ Việt Nam trong vấn đề này.